Những năm trước đây, lễ khai ấn đền Trần tại tỉnh Nam Định đều xảy ra hiện tượng cướp lộc trên ban thờ, ném tiền vào kiệu ấn, người dân chen lấn xô đẩy gây mất an ninh trật tự.
Rút kinh nghiệm những năm trước, năm nay ban tổ chức lễ hội đền Trần đã cho lắp camera giám sát, thành lập các đoàn liên ngành kiểm tra nhắc nhở các hành vi phản cảm tại lễ khai ấn.
Vậy những biện pháp này liệu có khắc phục được những hành vi không đẹp của những năm trước hay không? Mời quý vị và các bạn theo dõi phản ánh sau đây.
Năm nào cũng vậy, lễ hội khai ấn đền Trần tại Nam Định luôn thu hút đông đảo du khách thập phương về dự lễ khai ấn.
Nếu như mọi năm thường diễn ra cảnh tượng chen lấn sô đẩy, thì năm nay nhờ triển khai nhiều phương án sẵn sàng trước và trong giờ khai ấn.
Nên tại thời điểm khai ấn, những cảnh tượng xông qua được vòng an ninh, giật lộc hoa quả ngay trên tay người nhà đền hầu như không xảy ra.
Tuy nhiên, đến thời điểm hàng rào chắn được mở để người dân và du khách vào dâng hương, hiện tượng ném tiền lẻ vào kiệu ấn vẫn diễn ra.
Mặc dù xung quanh kiệu ấn được thiết lập vài vòng an ninh, nhưng một số đại biểu vẫn cố lấn tới gần để ném được tiền vào trong kiệu, thậm chí cố chạm vào kiệu ấn để cầu may.
Tiền lẻ đặt tại các ban thờ vẫn diễn ra phổ biến.
Mặc dù hành động này là phản cảm nhưng nhiều người xem đây là nghi thức văn hóa.
Ăn sâu vào tâm thức người dân nên khó loại bỏ một sớm một chiều.

Lễ khai ấn đền Trần có giữ được những giá trị văn hóa truyền thống hay không?
Một phần là nhờ sự chung tay góp sức, nâng cao nhận thức của mỗi người dân khi tham gia lễ hội.
Để lễ hội này trở về với đúng bản chất là cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mọi người an vui.